Các bị cáo còn lại nhận mức án 3 đến 4 năm. Bản án xác định, từ năm 2019 đến năm 2021, ông Vân đã chỉ đạo Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên lập tài khoản YouTube Năm Chú Tiểu, Thiền Am bên bờ vũ trụ và Nhất Nguyên Hoàn Nguyên Official.
Các bị cáo đã quay phim, dàn dựng, đăng nhiều video có nội dung ảnh hưởng không tốt đến dư luận, thông tin sai sự thật, xúc phạm danh dự uy tín tập thể cá nhân, trực tiếp xâm phạm đến Công an huyện Đức Hòa, Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An, Thượng tọa Thích Nhật Từ.
Tỉnh thất Bồng Lai sau này đổi tên thành Thiền A.
Bên bờ vũ trụ là nhà riêng của bà Cao Thị Cúc tại xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa.
Gần 10 năm trước, bà này đưa nhiều tượng Phật, đồ thờ cúng về nhà, biến nơi này thành cơ sở thờ tự bất hợp pháp.
Năm 2015, ông Lê Tùng Vân, ngụ quận 6 tp Hcm, chuyển đến đây sống cùng bà Cúc.
Năm 2022, ngoài việc điều tra ông Vân và những người tại Tỉnh thất Bồng Lai về hành vi đăng tải các video sai sự thật, xúc phạm danh dự uy tín của cơ quan tập thể cá nhân.
Công an tỉnh Long An cũng điều tra thêm dấu hiệu của tội loạn luân, lừa đảo trong việc nhận tiền quyên góp từ thiện theo đơn tố giác.
Thời điểm đó, hộ bà Cúc nhận nuôi 8 trẻ em, trong đó có 6 trẻ sống với mẹ ruột và 2 trẻ được nhận nuôi.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác, ngày 19 tháng 4, Công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Đơn vị vừa khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Đăng Hoài Trung, 34 tuổi, trú quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn trục vớt Quang Thọ.
Về hành vi trốn thuế. Bên cạnh đó, Công an huyện Núi Thành cũng khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Hoàng Thị Xuân Thảo, 55 tuổi.
Trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, giám đốc công ty cổ phần đóng tàu Thiên Hậu Phước về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Kết quả điều tra ban đầu xác định bà Thảo đã có hành vi bán trái phép 5 tờ hóa đơn giá trị gia tăng cho Trung với số tiền hơn 5,3 tỷ đồng.
Qua đó, thu lợi bất chính trên 500 triệu đồng.
Nguyễn Đăng Hoài Trung đã có hành vi trốn thuế với tổng số tiền hơn 1,5 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Núi Thành đang củng cố hồ sơ, tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Được biết, tháng 3 năm 2024, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Nam khởi tố vụ án, ra quyết định khởi tố bị can đối với Lê Thị Hậu, 44.
Tuổi, trú tại phường Hoàng Đông, thị xã Duy Tiên, Hà Nam và 12 bị can khác để điều tra về hành vi bán trái phép 1.500 hóa đơn giá trị gia tăng với tổng số tiền hàng hóa.
Dịch vụ ghi trên hóa đơn khoảng 730 tỷ đồng.
Thưa quý vị, những ngày qua trên địa bàn phường Đồng Kỵ, Bắc Ninh, xôn xao thông tin thất thoát 53 tỷ đồng quỹ di tích.
Trước thông tin này, lãnh đạo địa phương đã có báo cáo về sự việc đến Ủy ban Nhân dân thành phố Từ Sơn và lãnh đạo Công an thành phố Từ Sơn, Bắc Ninh.
Đồng thời đã chỉ đạo ban quản lý di tích tổ chức họp công khai, báo cáo vụ việc trước toàn thể nhân dân và chính quyền.
Trước đó vào chiều 16 tháng 4, tại cuộc họp gấp ở sân đình làng Đồng Kỵ giữa ban quản lý di tích làng Đồng Kỵ với người dân địa phương.
Ông Dương Văn Hùng, tổ trưởng tổ giám sát Ban Quản lý Di tích làng Đồng Kỵ nhiệm kỳ 2024-2026 cho biết.
Ngày 27 tháng 2 âm lịch, Ban Quản lý Di tích Làng Đồng Kỵ được bầu mới gồm có Nguyễn Văn Đản, trưởng ban.
Ông Nguyễn Khánh Trấn, kế toán.
Ông Dương Văn Hùng, tổ trưởng tổ giám sát và ông Dương Văn Mười, thủ quỹ.
Cả bốn người đồng sở hữu tất cả sổ tiết kiệm từ quỹ của dân trị giá khoảng 57 tỷ đồng.
Đây là số tiền người dân Đồng Kỵ bán cây gỗ xưa trong đình và lập ra các sổ tiết kiệm do Ban Quản lý Di tích làng Đồng Kỵ quản lý.
Sau đó ban quản lý di tích phát hiện những sai phạm trong quản lý quỹ của nhân dân.
Thứ nhất, sổ chỉ đứng tên một người.
Trong tổng số 17 sổ tiết kiệm chỉ còn lại 2 quyển sổ, 15 quyển khác đã thế chấp và vay lãi.
Thủ quỹ Ban Quản lý Di tích Làng Đồng Kỵ thế chấp các sổ tiết kiệm trị giá 53,3 tỷ đồng để vay trên 48,6 tỷ rồi đưa cho người khác mượn, đến nay chưa thể thu hồi.
Ông Dương Văn Mười báo cáo chỉ còn hai sổ tiết kiệm, số 13 trị giá 1,5 tỷ đồng và sổ số 6 trị giá hơn 2,5 tỷ đồng.
Các sổ còn lại trên 53,3 tỷ đồng đã thế chấp cho ba ngân hàng với khoản vay trên 48,6 tỷ đồng.
Sau khi vay, ông Mười đã đưa số tiền thế chấp cho ông Dương Văn Hòa, trưởng ban di tích làng Đồng Kỵ, nhiệm kỳ 2018.
Ông Dương Văn Mười cho biết nhiệm kỳ 2021-2023, ông là thủ quỹ, còn ông Dương Văn Hòa là trưởng ban di tích, chủ tài khoản.
Đầu năm 2021, ông Hòa hỏi vay ông Mười vài trăm triệu đồng, nói là vay mấy hôm rồi trả.
Sau khi trả, ông Hòa lại hỏi vay mấy tỷ đồng để sử dụng việc riêng, vì cả nể cho nên ông Mười đã cho ông Hòa vay tiền.
Tại phiên họp, ông Dương Văn Hòa xác nhận mượn hơn 48,65 tỷ đồng từ ông Mười, sau đó đưa cho hai người khác vay.
Đến ngày 8 tháng 4, lực lượng công an đã phối hợp điều tra, tham mưu về vụ việc, báo cáo lãnh đạo thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh ngay trong đêm.
Ông Nguyễn Văn Đản, trưởng ban quản lý di tích làng Đồng Kỵ cho biết, ngày 18 tháng 12 năm 2023.
Ông nhận bàn giao giữa ban quản lý di tích cũ và mới, đồng thời thừa nhận chủ quan, bàn giao không chặt chẽ, không kiểm tra sổ tiết kiệm gốc.
Thời gian qua đã ghi nhận các vụ việc trẻ em tự ý vượt một quãng đường rất xa để tìm người thân.
Điều này rất nguy hiểm khi các em còn quá nhỏ, rất dễ gặp các sự cố không may.
Mới đây tại Hòa Bình đã xảy ra một vụ việc tương tự.
Công an huyện Mai Châu cho biết hai cậu bé đi xe đạp từ Điện Biên xuống Hà Nội tìm mẹ.
Hiện đang được cán bộ của công an huyện chăm sóc, đồng thời liên hệ phối hợp với công an địa phương để tìm gia đình cho các em.
Trước đó vào khoảng 17 h 30 ngày 18 tháng 4.
Gia đình nhà anh Hà Văn Chuẩn, trú tại xóm Thung Khe, xã Thành Sơn, huyện Mai Châu phát hiện có hai em nhỏ dắt xe đạp qua cổng nhà có biểu hiện mệt, đói.
Sau đó vợ chồng anh Chuẩn đã đưa các cháu vào nhà, cho thay quần áo, cắt tóc, tắm và nấu cơm cho hai cháu ăn.
Nhận được thông tin, công an huyện Mai Châu đã cử cán bộ trực tiếp đến gặp.
Quá trình hỏi thì biết là các em là người dân tộc Mông khoảng 13 đến 15 tuổi, không nhớ tên gì, ở xóm xã nào.
Chỉ biết là huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Hai em đi xe đạp theo hướng Mai Châu, Hà Nội với mục đích xuống Hà Nội tìm mẹ.
Công an huyện đã đưa hai em về đơn vị chăm sóc.
Ai là người biết thông tin người thân, gia đình của hai em có đặc điểm nhận dạng như trong ảnh?
Và thông tin như trên, xin liên hệ với công an huyện Mai Châu để đưa hai em về cư trú.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mới mà chúng tôi vừa cập nhật. Mời quý vị cùng theo dõi.
Mới đây, Công an thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng đã tiến hành tạm giữ Phạm Trung Thành.
Sinh năm 2000, thường trú tại tổ 8, phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng về hành vi xấu với một nữ sinh.
Trước đó, vào khoảng 6 giờ 50 phút ngày 15 tháng 4, tại tuyến đường bờ kè thuộc tổ 14, phường Tân Giang, thành phố Cao Bằng.
Cháu Hát sinh năm 2011 là học sinh lớp 8 đang đi xe đạp trên đường đi học.
Thì bị nam thanh niên đi xe máy từ sau dùng tay làm chuyện xấu.
Việc này làm cháu Hát bị hoảng loạn, sau đó đã kể với gia đình để báo lên lực lượng chức năng.
Ngày 16 tháng 4, Công an thành phố Cao Bằng đã.
Xác định Phạm Trung Thành là đối tượng có hành vi trên.
Sau khi được mời lên làm việc, Thanh đã thừa nhận hành vi phạm tội và khai thêm trước đó còn gây ra 3 vụ tương tự nữa.
Vào khoảng gần 22 giờ ngày 18 tháng 4, khi nam sinh tên HH sinh năm 2004.
Gặp Nguyễn Minh Huy, sinh năm 2004, tại bãi xe của quán hải sản nơi Nguyễn Minh Huy làm việc.
Tại đây hai bên xảy ra ẩu đả, Nguyễn Minh Huy đã dùng dao tấn công HH.
Nạn nhân chạy được vài mét thì gục ngã.
Hung thủ đã dùng xe máy chở nạn nhân đến phòng khám đa khoa khu vực Mũi Né.
Thành phố Phan Thiết, Bình Thuận để cấp cứu, nhưng nạn nhân đã tử vong.
Sau khi sự việc xảy ra, Nguyễn Minh Huy đã đến công an phường Mũi Né trình diện.
Được biết, nạn nhân là học sinh lớp 11 của một trường trung học phổ thông trên địa bàn.
Và có bạn gái làm chung quán nhậu hải sản với hung thủ.
Nhận được tin báo, công an thành phố Phan Thiết nhanh chóng tới hiện trường.
Phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ điều tra vụ việc.
Đến sáng ngày 19 tháng 4, công tác khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm nạn nhân.
Để điều tra vụ án mạng tại phường Mũi Né, thành phố Phan Thiết mới hoàn tất.
Sáng 19 tháng 4, xe container biển kiểm soát 29H 71879 lưu thông trên đường tỉnh 864.
Từ hướng huyện Cai Lậy đi quốc lộ 1.
Khi đến đoạn thuộc ấp Thủy Tây, xã Ngũ Hiệp, huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
phá trả nạn nhân
Với xe đạp điện do một học sinh lớp 6 trường trung học cơ sở Ngũ Hiệp điều khiển.
Chạy cùng chiều.
Vụ tai nạn làm năm học sinh ngã xuống đường, bị bánh xe container cán tử vong tại chỗ.
Cảnh sát giao thông, công an huyện Cai Lậy có mặt hiện trường điều tiết giao thông.
Thu thập thông tin, điều tra nguyên nhân.
Mới đây, tại hộ kinh doanh địa chỉ kiosk số 32 chợ Tam Hiệp, xã Tam Hiệp.
Huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở đang bày bán.
50 kg nầm lợn đông lạnh.
Chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp của số hàng hóa nói trên.
Toàn bộ số hàng hóa là thực phẩm đông lạnh nói trên là hàng hóa lưu thông trên thị trường.
Không có căn cứ xác định được nguồn gốc nơi sản xuất hoặc xuất xứ của hàng hóa.
Hàng hóa không có hóa đơn chứng tử kèm theo quy định của pháp luật.
Tại hộ kinh doanh địa chỉ chợ Tam Hiệp, xã Tam Hiệp, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng phát hiện hàng hóa đang bày bán tại cơ sở.
Gồm 300 kg xương lợn, 150 kg đùi gà.
Toàn bộ số hàng hóa trên là thực phẩm đông lạnh.
Chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp của số hàng nói trên.
Số hàng hóa này không có căn cứ xác định được nguồn gốc nơi sản xuất hoặc xuất xứ của hàng hóa.
Hàng hóa không có hóa đơn chứng từ kèm theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng SCB và các đơn vị tổ chức vừa xét xử sơ thẩm.
Công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai được xác định là bên có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Để đảm bảo việc thi hành án cho bà Trương Mỹ Lan.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh buộc Quốc Cường Gia Lai phải nộp lại 2.882 tỷ đồng.
Tiếp tục kê biên 16 bất động sản với tổng diện tích 1 ha tại xã Phước Kiển.
Huyện Nhà Bè, tp hcm và giao Bộ Công an điều tra trong giai đoạn 2 của vụ án.
82 tỷ đồng nói trên là số tiền Quốc Cường Gia Lai đã nhận từ công ty cổ phần Sunny Island.
Doanh nghiệp thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát.
Trong thương vụ bán dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển, xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Khu dân cư Bắc Phước Kiển có quy mô 91,96 ha.
Quốc Cường Gia Lai đã trúng thầu xây dựng hạ tầng kỹ thuật dự án.
Và đang thực hiện các thủ tục pháp lý tiếp theo.
Trước khi bán dự án này, Quốc Cường Gia Lai đã đền bù được 84,5 ha trên 91,96 ha.
Gồm 9,5 ha đất sen cài kênh rạch, 10 ha đất dọc quốc lộ 50 đã đền bù hoàn tất dùng để hoán đổi nhà ở xã hội.
Và 65 hectare đã đền bù cho người dân có đất thuộc dự án.
Để chính thức trở thành chủ đầu tư dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
Quốc Cường Gia Lai sẽ phải thực hiện hai phần thủ tục pháp lý.
Gồm dự án xây dựng hạ tầng kỹ thuật khu dân cư và dự án phát triển khu dân cư thương mại trên ranh giới đất.
Ngày 29 tháng 3 năm 2017, Quốc Cường Gia Lai đã ký hợp đồng hứa mua hứa bán dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển với Sunny Island.
Cùng với nghĩa vụ thanh toán của Sunny Island, hợp đồng còn quy định Quốc Cường Gia Lai phải giao hồ sơ đền bù đất đai của dự án.
Để hai bên cùng thuê một ngân hàng để quản lý, đảm bảo cho việc thực hiện hợp đồng.
Theo thỏa thuận tại hợp đồng, chậm nhất ngày 10 tháng 9 năm 2017, Sunny Island phải thanh toán cho Quốc Cường Gia Lai.

Từ tháng 4 đến tháng 7 năm 2017, Quốc Cường Gia Lai đã hai lần bàn giao cho Sunny Island 301 bản chính.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất, sổ hồng.
Và 147 bản chính thỏa thuận bồi thường các thửa đất tại dự án.
Đến thời hạn ngày 10 tháng 9 năm 2017, Sunny Island mới chỉ thanh toán cho Quốc Cường Gia Lai 2.882 tỷ đồng.
Trong đó, 1.150 tỷ đồng chuyển cho ngân hàng BIDV để giải chấp dự án.
Và chuyển 1.732 tỷ đồng cho Quốc Cường Gia Lai để chi trả tiền đền bù.
Cho rằng đối tác vi phạm nghĩa vụ thanh toán, Quốc Cường Gia Lai đã ra thông báo chấm dứt hợp đồng và khởi kiện.
Trước khi hội đồng xét xử tuyên án sơ thẩm vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Quốc Cường Gia Lai đã thông tin chi tiết về thương vụ bán dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển với cổ đông.
Tuy nhiên, việc phải nộp lại 2.882 tỷ đồng lại không được công ty nhắc đến.
Cụ thể, tại bản cáo bạch tài chính hợp nhất đã kiểm toán năm tài chính 2023 được công bố ngày 29 tháng 3 năm 2024.
Quốc Cường Gia Lai cho biết, ngày 9 tháng 12 năm 2020, công ty đã khởi kiện Sunny Island ra Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam VIAC.
Liên quan đến tranh chấp phát sinh từ thương vụ mua bán dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
Ngày 10 tháng 5 năm 2023, Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam ra phán quyết rằng.
Quốc Cường Gia Lai chấm dứt hợp đồng hứa mua hứa bán dự án với Sunny Island là đúng quy định.
Buộc Sunny Island phải hoàn trả toàn bộ hồ sơ đền bù đất đai dự án.
Bên cạnh đó, việc Sunny Island giao hồ sơ đền bù 65 ha của dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển cho ngân hàng SCB.
Mà không có sự đồng ý bằng văn bản hoặc ủy quyền của Quốc Cường Gia Lai là vi phạm quy định.
Theo phán quyết của Trung tâm Trọng tài Quốc tế tại Việt Nam, ngoài 3,4 tỷ đồng phí trọng tài.
Sunny Island phải hoàn trả toàn bộ hồ sơ đền bù đất đai của dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển cho Quốc Cường Gia Lai.
Sau đó Sunny Island đã gửi đơn yêu cầu Tòa án Nhân dân Tp Hcm hủy phán quyết của Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam.
Quá trình giải quyết yêu cầu hủy phán quyết của Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam của Sunny Island.
Tòa án Nhân dân tp Hcm nhận được ý kiến của Bộ Công an rằng hợp đồng hứa mua hứa bán dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
Có liên quan đến vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, ngân hàng SCB đang điều tra.
Trong đó 301 sổ hồng và 147 thỏa thuận đền bù đất đai của dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển là tài liệu chứng cứ của vụ án.
Trên cơ sở đó, ngày 5 tháng 12 năm 2023, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định hủy phán quyết của Trung tâm Tòa trọng tài quốc tế Việt Nam.
Tối ngày 18 tháng 4 tại quảng trường Bình Minh, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An đã tổ chức lễ khai mạc du lịch Cửa Lò năm 2024.
Với chủ đề Cửa Lò khát vọng tỏa sáng.
Du lịch Cửa Lò năm nay được diễn ra với sự kiện công bố đón nhận quyết định công nhận di sản văn hóa phi vật thể.
Lễ hội đền Yên Lương, phường Nghi Thủy và hướng tới chào mừng kỷ niệm 30 năm ngày thành lập thị xã Cửa Lò.
Chương trình cũng nằm trong chuỗi các hoạt động văn hóa thể thao và du lịch nhằm quảng bá các giá trị văn hóa.
Vẻ đẹp của vùng đất và con người xứ Nghệ đến du khách trong nước và quốc tế.
Đặc biệt là quảng bá du lịch Cửa Lò là điểm đến an toàn, thân thiện với du khách trong và ngoài nước.
Điểm nhấn của đêm khai mạc du lịch Cửa Lò 2024 là chương trình nghệ thuật đặc biệt với chủ đề Cửa Lò khát vọng tỏa sáng.
Đây là chương trình nghệ thuật mang đậm sắc màu văn hóa xứ Nghệ cùng với sự trẻ trung năng động của phố biển Cửa Lò.
Chương trình có sự tham gia của các nghệ sĩ, ca sĩ được yêu thích.
Sau màn nghệ thuật đặc sắc, ban tổ chức đã trình diễn drone ánh sáng kết hợp với hiệu ứng trên bầu trời.
Và đây là lần đầu tiên tại Nghệ An diễn ra màn trình diễn ánh sáng bằng drone độc đáo.
Chương trình khai mạc du lịch Cửa Lò đã thu hút hàng vạn du khách về tham dự.
Các tuyến đường hướng về Quảng Bình, Bình Minh đều chật kín người.
Sau màn biểu diễn nghệ thuật và trình diễn drone ánh sáng là màn pháo hoa kéo dài 15 phút.
Được biết là sau lễ khai mạc sẽ mở ra một chuỗi các hoạt động phong phú hấp dẫn kéo dài cho đến ngày 30 tháng 4.
Tiêu biểu như là giải cờ người ngày 19 tháng 4, các giải thể thao từ ngày 20 đến 30 tháng 4.
Lễ hội cầu ngư đền Làng Hiếu, phường Nghi Hải từ 21 đến 23 tháng 4.
Chương trình lễ hội âm nhạc đường phố và ẩm thực đêm, đêm thứ bảy hàng tuần.
Chương trình nghệ thuật về miền ví dặm đêm chủ nhật hàng tuần.
Tổ chức hội thi đầu bếp giỏi thị xã Cửa Lò lần thứ 3 từ 22 đến 30 tháng 4.
Mùa du lịch năm nay, Cửa Lò đặt mục tiêu đón 4,15 triệu lượt khách du lịch, tăng 15% so với năm 2023.
Khách lưu trú đạt 1,45 triệu lượt khách, tăng 15% so với năm 2023.
Doanh thu dịch vụ du lịch đạt 4.200 tỷ đồng, tăng 18% so với năm 2023.
Sau ồn ào ở thời điểm đăng quang Hoa hậu Thế giới Việt Nam năm 2023.
Hoa hậu Ý Nhi lựa chọn con đường sang Úc du học.
Trong thời gian sinh sống và học tập ở nước ngoài, Hoa hậu Thế giới Việt Nam năm 2023.
Bất ngờ vướng tin đồn đã bí mật đám cưới với bạn trai Nguyễn Anh Kiệt.
Sinh viên trường Đại học Kiến trúc Tp hcm.
Nguyên do vì phần tiểu sử của người đẹp sinh năm 2002 trên Wikipedia đã có sự thay đổi.
Ở mục bạn đời của Hoa hậu Ý Nhi xuất hiện tên của bạn trai cô là.
Nguyễn Anh Kiệt. Bức hình này đã ngay lập tức thu hút sự chú ý và được netizen.
Chia sẻ chóng mặt trên mạng xã hội. Trước tin con gái bí mật kết hôn.
Bố Hoa hậu Ý Nhi đã nhanh chóng phủ nhận và khẳng định đó là thông tin sai sự thật.
Phía công ty quản lý của Hoa hậu Ý Nhi cũng phủ nhận thông tin và khẳng định.
Mọi các màn hình là sai sự thật. Được biết, khoảng thời gian gần đây.
Nàng hậu dành tối đa thời gian để học tập tại nước Úc, song song việc chuẩn bị.
Cho cuộc thi Miss World 2024. Cô thể hiện sự quyết tâm cao độ.
Nhi đã và đang trau dồi những kiến thức, kỹ năng với tinh thần sẵn sàng đến với cuộc thi.
Hy vọng trong hành trình sắp tới của Ý Nhi sẽ tiếp tục nhận được sự quan tâm.
Theo dõi và ủng hộ từ mọi người. Miss World từ khi ra đời đến nay.
Vẫn duy trì tiêu chí gắt gao dành cho thí sinh. Theo đó, những người đẹp dự thi.
Hoa hậu Thế giới trước hết phải chiến thắng cuộc thi cấp quốc gia.
Chưa lập gia đình cũng như không chụp hình khỏa thân. Với những tiêu chí nghiêm khắc này.
Miss World được giới truyền thông đánh giá là sân chơi nhan sắc uy tín.
Đòi hỏi Ý Nhi tập trung cao độ. Vì vậy, thông tin nàng hậu kết hôn được xem là không có cơ sở. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình phát sóng ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm